Nguyễn Hữu Thọ lần thứ 17, Chấp cánh ước mơ, tiếp sức em đến trường năm học 2017-2018. Năm nay, Quỹ học bổng Nguyễn Hữu Thọ đã trao tặng 146 học bổng, trong đó cấp tiểu học một suất 1 triệu đồng.
Trung học cơ sở và trung học phổ thông là 1.200.000 đồng.
Cao đẳng trung cấp nghề là 1.500.000 đồng, đại học là 2 triệu đồng.
Đây là tấm lòng của những người dân thành phố quyên góp để giúp các em vượt khó vươn lên trong học tập.
Phấn đấu để trở thành những người có ích cho xã hội.
Qua 17 lần trao học bổng Nguyễn Hữu Thọ từ Quỹ vì người nghèo các cấp của Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trao tặng 234.052 suất học bổng các cấp với tổng kinh phí gần 90 tỷ đồng.
Trao 3.351 phương tiện xe đạp, vé xe buýt với số tiền 2,8 tỷ đồng.
Nhiều em hoàn cảnh khó khăn được nhận học bổng của quỹ trong nhiều năm liền.
Hiện nay các em đã trưởng thành, đứng ra thành lập câu lạc bộ Nguyễn Hữu Thọ.
Để tiếp tục giúp đỡ các em có hoàn cảnh khó khăn.
Qua 15 năm thành lập, giải thưởng Phan Châu Trinh của tỉnh Quảng Nam.
Đã trao thưởng cho 731 cá nhân tập thể, trong đó có 6 tập thể, 30 tiến sĩ, 109 thạc sĩ.
8 thầy cô giáo dạy giỏi và đạt danh hiệu nhà giáo ưu tú, 335 sinh viên tốt nghiệp loại giỏi xuất sắc.
Học sinh đạt các giải từ nhất cấp tỉnh trở lên thuộc bộ môn văn hóa tổng hợp.
Với tổng kinh phí gần 2 tỷ đồng.
Năm nay giải thưởng này được trao cho 94 cá nhân, trong đó có 6 tiến sĩ, 5 thạc sĩ.
Tám học sinh đạt giải cấp quốc gia, 9 học sinh đạt giải nhất cấp tỉnh.
Và 66 sinh viên tốt nghiệp đại học loại giỏi xuất sắc với tổng kinh phí khen thưởng gần 350 triệu đồng.
Vừa qua, Công an tỉnh Ninh Bình cùng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh tổ chức ký kết bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
trật tự đô thị trong các trường học năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Năm học vừa qua, các trường tổ chức 100% học sinh, sinh viên ký cam kết không vi phạm quy định về trật tự giao thông, trật tự đô thị.
Đồng thời công an tỉnh chỉ đạo lắp đặt biển báo, sơn vạch kẻ đường.
In tờ rơi tài liệu về an toàn giao thông và tổ chức 105 buổi tọa đàm nói chuyện chuyên đề về trật tự giao thông cho các trường học trên địa bàn.
Năm học này, phong trào an toàn trường học tiếp tục được phát huy với trọng tâm là công tác bảo đảm an toàn giao thông, trật tự đô thị trong và xung quanh trường học.
Cảnh sát giao thông ở các huyện, thành phố tập trung điều tiết giao thông trong giờ cao điểm tại khu vực đông dân cư, khu công nghiệp và trường học nhằm hạn chế tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn.
Nâng bước em đến trường là chương trình có ý nghĩa của Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn triển khai từ năm 2014 đến nay.
Qua đó đã có 55 em học sinh nghèo vượt khó tại các xã biên giới được Bộ đội Biên phòng tỉnh nhận đỡ đầu.
Mỗi em được hỗ trợ 500.000 đồng một tháng để phục vụ học tập cho đến khi học hết lớp 12.
Đây là nguồn động viên của các chiến sĩ bộ đội biên phòng tiếp sức đến trường cho các em học sinh nghèo hiếu học.
Với tình cảm trách nhiệm của mình, cán bộ chiến sĩ biên phòng đã và đang chung tay tiếp sức cho các em có hoàn cảnh khó khăn, khu vực biên giới được đến trường.
Một tương lai tươi sáng, tốt đẹp hơn cho những học sinh nghèo hiếu học vùng biên giới được mở ra từ chính những việc làm mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc này.
Chuẩn bị bước vào năm học mới 2017-2018, tỉnh Hòa Bình có 162 trường mầm non, tiểu học và trung học cơ sở.
Được sáp nhập thành 81 trường, 10 trung tâm giáo dục thường xuyên.
Sát nhập với trung tâm nghề nghiệp, đó là những nỗ lực của ngành giáo dục tỉnh Hòa Bình trong suốt thời gian qua.
Nhờ vậy, bộ máy đã tinh gọn, giảm số lượng cán bộ quản lý, nhân viên, tiết kiệm cơ sở vật chất và ngân sách cho nhà nước, mang lại hiệu quả đáng ghi nhận.
Đề án tinh gọn bộ máy quản lý trong ngành giáo dục và đào tạo được tỉnh Hòa Bình thực hiện từ năm học hai nghìn.
Theo quan điểm các xã có nhiều trường mầm non sẽ được xem xét để sáp nhập với nhau.
Sáp nhập tiểu học với trung học cơ sở, không sáp nhập mầm non với tiểu học.
Tuy vậy cũng không dập khuôn máy móc, còn tùy theo điều kiện thực tế.
Ví dụ một xã có hai trường mầm non nhưng khoảng cách trên 4 km thì không sát nhập.
Một trường có 5 đến 7 chi lẻ ở các xóm, nếu sáp nhập phải có bán trú và được sự đồng thuận của phụ huynh học sinh.
Bình quân sau sáp nhập, mỗi trường tinh giản được từ 5 đến 7 biên chế, một năm tiết kiệm từ 300 đến 400 triệu đồng trên một trường.
Tỉnh Hòa Bình khi mà sáp nhập ấy.
Chỉ sáp nhập bộ máy quản lý của các trường tiểu học, trung học cơ sở hoặc là các trường mầm non thôi.
Thế còn không dồn các cái điểm trường lại, trừ một số điểm trường lẻ, số học sinh ít.
Và những cái điểm trường này, cái khoảng cách từ điểm lẻ đến trung tâm nó cũng gần, đi lại thuận lợi rồi thì có thể đưa các cháu về.
Nhưng trên tinh thần làm thế nào phải giữ được, đó là học sinh được đến trường thuận lợi nhất.
Cái thứ hai nữa là chất lượng giáo dục được đảm bảo và được là làm thế nào càng ngày càng tốt.
Hơn.
Huyện Kim Bôi được chọn là huyện đầu tiên để thực hiện việc sáp nhập để rút kinh nghiệm cho toàn tỉnh.
Cái giai đoạn đầu thì là do cái nhận thức của các đồng chí cán bộ quản lý cũng như giáo viên các nhà trường là nó chưa thông suốt.
Chính vì vậy mà là khi sáp nhập thì khó khăn, nhưng hiện nay thì là cái việc này thì là nó đã được thực hiện rất là thông suốt rồi.
Khó khăn nữa đó là hiện nay là cái trình độ của các đồng chí cán bộ quản lý giữa quản lý tiểu học thì nó đặc thù riêng.
Quản lý trung học cơ sở nó đặc thù riêng.
Nhưng mà xong bây giờ thì đồng chí hiệu trưởng thì thường thường là sau khi sáp nhập thì bổ nhiệm đồng chí hiệu trưởng là giáo viên cấp trung học cơ sở.
Thì buộc các hiệu trưởng là phải nắm được về chuyên môn của cấp tiểu học.
Như vậy thì cái sự chỉ đạo.

Những ngôi trường đã sáp nhập, sự hòa đồng đoàn kết của hai cấp học em và anh.
Không còn sự bỡ ngỡ bởi bức tường ngăn liền kề trước đây đã được dỡ bỏ.
Hai cổng trường trước đây nay thành một, mái trường chung, sân chơi chung, thầy cô chung, thư viện chung.
Nhất là các hoạt động ngoại khóa, hoạt động đoàn đội đã tạo ra một không khí sôi nổi, ấm cúng tình cô trò.
Chúng tôi đánh giá thuận lợi nhất đó là thuận lợi cho các em học sinh.
Giúp cho tất cả các em học sinh có một cái cơ hội để các em được học tập.
Ở một cái môi trường có cái điều kiện cơ sở vật chất tốt nhất.
Và đặc biệt là các cái môn chuyên biệt, ví dụ như môn tin học, môn tiếng Anh.
Bên cạnh đó là những đồng chí giáo viên dạy học môn chuyên biệt.
Để các đồng chí không phải đi đến những điểm trường xa.
Các đồng chí có điều kiện cơ sở vật chất tốt nhất để giảng dạy, nâng cao cái chất lượng của bản thân mình.
Và có điều kiện, có thời gian để đầu tư cho công tác chuyên môn.
Hòa Bình hiện có 210 trung tâm học tập cộng đồng.
Bốn mục tiêu xây dựng xã hội học tập đều đạt và vượt kế hoạch.
Từ năm 2012, Hòa Bình là tỉnh thứ hai trong cả nước đạt chuẩn phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ 5 tuổi.
Việc tổ chức sắp xếp lại hệ thống trường dân tộc nội trú, mầm non, tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn là chủ trương phù hợp.
Đã mang lại hiệu quả thiết thực đối với công tác giáo dục của ngành và chủ trương của tỉnh Hòa Bình.
Nhằm nâng cao chất lượng giáo dục cho học sinh, tinh giảm biên chế, giảm ngân sách cho nhà nước.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm tái tạo nguồn lợi thủy sản ở khu vực phá Tam Giang gần cửa biển Thuận An.
Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức lễ thả tôm giống phóng sinh.
Con tôm sú giống được thả xuống đã góp phần không chỉ bổ sung nguồn lợi thủy sản.
Và các thủy vật tự nhiên trên đầm phá Tam Giang và khu vực cửa biển Thuận An mà còn làm sạch nguồn nước.
Môi trường, góp phần phục hồi sinh thái và để ngư dân khai thác, phục vụ đời sống.
Hoạt động này càng có ý nghĩa hơn khi mà nguồn lợi và hệ sinh thái của bốn tỉnh miền Trung.
Xảy ra sự cố môi trường biển do công ty Formosa gây ra.
Bên cạnh hoạt động thả giống tái tạo của các cơ quan chuyên môn, hoạt động thả giống phóng sinh các loài thủy sản.
Là một nét văn hóa tâm linh của người Việt và được người dân Việt Nam thực hiện từ bao đời nay.
Đặc biệt vào các dịp lễ Phật đản, lễ Vu Lan.
Xã Vĩnh Thuận Đông, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Đây cũng là một trong những hoạt động thiết thực lập thành tích chào mừng kỷ niệm 72 năm ngày Cách mạng tháng 8.
Và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 của tỉnh.
Sau hơn 6 năm nỗ lực, đến nay xã Vĩnh Thuận Đông đã đạt 19 trên 19 tiêu chí.
Với tổng vốn đầu tư gần 353 tỷ đồng.
Điểm nổi bật của xã Vĩnh Thuận Đông là sản xuất không ngừng phát triển.
Nhiều mô hình làm ăn đạt hiệu quả kinh tế cao.
Nhất là người dân đã biết liên kết, hình thành phương thức làm ăn mới để cùng phát triển bền vững.
Đến nay, thu nhập bình quân đầu người của xã đạt trên 37 triệu đồng một người trên một năm.
Tăng 25 triệu đồng so với năm 2011.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm từ 15,89% xuống còn 3,9.
Xã Tân Phú Thạnh, huyện Châu Thành A cũng đạt chuẩn nông thôn mới trong dịp này.
Như vậy, tính đến nay.
Hậu Giang đã có 19 trên 54 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Và một đơn vị cấp huyện được chính phủ công nhận đạt chuẩn nông thôn mới là thị xã Ngã Bảy.
Liên hoan nghệ thuật quần chúng các làng thôn bản tổ dân phố văn hóa tỉnh Thừa Thiên Huế lần thứ 7 năm 2000.
Vừa diễn ra với gần 300 diễn viên quần chúng của 9 đội đại diện cho 9 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Các chương trình tham gia liên hoan của mỗi đội là một chương trình nghệ thuật tổng hợp.
Gồm nhiều thể loại.
Nhạc, tiểu phẩm, tấu, hò, vè, tập trung vào các chủ đề ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu, công cuộc đổi mới của quê hương đất nước.
ca ngợi truyền thống yêu nước, thể hiện quyết tâm bảo vệ chủ quyền biên giới, biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Liên hoan nhằm khuyến khích phong trào ca hát của quần chúng ở các làng, thôn, bản, tổ dân phố văn hóa.
Tạo nên khí thế mới thúc đẩy mạnh mẽ phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa, xây dựng nông thôn mới ở cơ sở.
Để phấn đấu 55% số xã đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2020, tỉnh Quảng Trị đã có những giải pháp và cách làm khác nhau.
Song quan trọng nhất vẫn là người dân, bản thân người dân phải hiểu và cùng chung tay, chung sức, đồng lòng.
Thì mới đẩy nhanh được tiến trình xây dựng nông thôn mới ở mỗi địa phương.
Mở được những con đường rộng gần 3 mét như thế này, người dân ở thôn Tân Trại 2, xã Vĩnh Giang, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đã hiến hơn 4.000 mét vuông đất, hàng nghìn gốc cây công nghiệp lâu năm.
Và hàng nghìn mét tường rào.
Đập phá để mở đường xây dựng nông thôn mới, kể cả đất cây là gia đình tôi và là vật liệu gia đình tôi là tự nguyện để rồi là cống hiến. Bên cạnh việc huy động nguồn lực từ người dân, nhiều địa phương ở huyện Vĩnh Linh rất quan tâm đến việc chuyển đổi và phát triển kinh tế cho người dân.
Chủ trương của Đảng ủy là tập trung để chuyển đổi các mô hình phát triển kinh tế.
Nhân dân đã tích cực mở rộng cái vùng là nuôi trồng thủy hải sản, mở rộng cái cây đậu xanh thương hiệu đậu xanh tằm của xã, cây truyền thống.
Và đã đưa vào là đến năm nay thì đã mở rộng vùng của mình là hơn 100 hecta.
Nhờ vào sự chung tay phát huy nội lực từ người dân nên Vĩnh Linh là huyện dẫn đầu của tỉnh Quảng Trị về số xã đạt chuẩn xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, toàn huyện Vĩnh Linh có 11 trên 19 xã đạt chuẩn.
Cái kinh nghiệm là làm sao đó để vận động nhân dân hiểu được.
Nông thôn mới là một cái đích mà cần phải hướng tới.
Mỗi người dân phải thấm nhuần.
Từ đó họ hiến đất, hiến nhà, hiến đường, hiến công, thậm chí đóng góp bằng tiền và của để xây dựng với một tinh thần đoàn kết rất là cao.
Bằng sự đóng góp sức người và sức của từ nhân dân, đến thời điểm này, tỉnh Quảng Trị đã có 31 trên 117 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Và mục tiêu đến năm 2020, Quảng Trị sẽ có 55% số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
chúng ta có những giải quyết
Chúng ta có những giải pháp căn cơ hơn và có hiệu quả hơn, huy động xã hội hóa từ các cái nguồn lực của doanh nghiệp.
Và đặc biệt là tập trung để phát triển các cái mô hình sản xuất.
Và qua đây là xem là có thể nói rằng để mà có một cái điều kiện để người dân có thu nhập cao hơn.
Thì có điều kiện để quay lại, để tập trung, để mà phát huy cái nội lực của mình, để tập trung để mà xây dựng nông thôn mới.
Như Bác Hồ đã từng nói, dễ trăm lần không dân cũng chịu.
Dân liệu cũng xong.
Mặc dù là một tỉnh còn gặp nhiều khó khăn, nhưng Quảng Trị đã biết tạo sự đồng lòng, đồng sức.
Chung tay xây dựng nông thôn mới từ người dân.
Với phương châm dân có nguồn lực thì việc xây dựng nông thôn mới sẽ thành công.
Ở phần tiếp theo của chương trình, người dân thành phố Hồ Chí Minh được vào kiểm tra giám sát hoạt động của đề án điện rác Gò Cát.
Làm sao không ảnh hưởng đến môi trường sống.
Nhiều công trình điện trọng điểm qua địa bàn Đồng Nai chậm tiến độ.
Thực hiện chỉ đạo của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh về thí điểm xây dựng nhà máy điện rác Gò Cát để xử lý chất thải rắn.
Thành điện năng, phục vụ công nghiệp hóa hiện đại hóa đất nước.
Tại đây, người dân địa phương được vào tham quan, kiểm tra, đóng góp ý kiến nhằm không làm ảnh hưởng đến môi trường sinh sống của người dân.
Năm 2007, chính phủ Hà Lan hỗ trợ xây dựng một nhà máy điện rác nhằm thu khí bãi rác tại đây.
Để đốt phát điện rồi hòa vào lưới điện quốc gia trên hạ tầng lưới điện do Tập đoàn Điện lực Việt Nam đầu tư hỗ trợ.
Phát huy kết quả đạt được, đầu năm 2017, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh, đơn vị quản lý bãi rác Gò Cát, phối hợp cùng công ty trách nhiệm hữu hạn Thủy lực.
Máy HMC để thực hiện đề án thực nghiệm xây dựng nhà máy điện rác Gò Cát sau khi được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận.
Để chuyển hóa chất thải rắn công nghiệp thành năng lượng xanh, điện rác tại khu xử lý chất thải rắn Gò Cát với quy mô công nghiệp.
Và đến ngày 22 tháng 4 năm 2017, đề án thí điểm điện rác ở đây đã chính thức hòa vào lưới điện quốc gia.
Sau khi tham quan, đa số người dân cho rằng trong quá trình thực hiện đề án.
Nếu công tác quản lý quá trình vận hành, xử lý rác thải sinh hoạt khép kín.
Không thải bụi khói, mùi hôi như các đơn vị thực hiện đã trình bày.
Không ảnh hưởng đến chất lượng sống của người dân xung quanh thì người dân sẽ ủng hộ.
Ngay từ cuối năm 2015, Thường trực Tỉnh ủy Hòa Bình đã có chủ trương.
Hàng năm bố trí nguồn ngân sách nhà nước cấp tỉnh phục vụ cho công tác thu hút đầu tư.
Giải phóng mặt bằng, tạo quỹ đất sạch, đầu tư hạ tầng cho các khu công nghiệp.
Cụm công nghiệp như là hệ thống giao thông điện, hệ thống thoát nước, các danh mục phục vụ an sinh xã hội.
Trong đó năm 2016, phấn đấu tạo 50 hecta đất sạch tại khu công nghiệp xã Mông Hóa, huyện Kỳ Sơn.
Tuy nhiên đến nay đã hơn một năm nhưng mục tiêu vẫn chưa đạt được. Vậy nguyên nhân là do đâu?
Theo quy hoạch, khu công nghiệp Mông Hóa có tổng diện tích khoảng 230 ha.
Xã Mông Hóa có khoảng 1.000 trên 1.233 hộ bị ảnh hưởng đền bù, giải phóng mặt bằng.
Diện tích đất phải thu hồi, đền bù giải phóng mặt bằng dự án thi công đường trục chính.
và khu công nghiệp là 13,5 ha.
Chủ yếu là đất nông nghiệp trên địa bàn các xóm Bãi Sấu, Gò Dọi, Suối Ngành, Hang Nước, Đan Phượng, Dụ Năm, Dụ.
Xóm Suối Ngành có tổng diện tích đất nông nghiệp gần 30 hectare, trong đó đất hai vụ lúa là 16,6 hectare.
Xóm có 143 hộ với 625 nhân khẩu.
Theo quy hoạch phát triển khu công nghiệp Mông Hóa, hầu hết các hộ dân bị ảnh hưởng.
Hộ nhiều là 4.000 m hai, hộ ít là 1.000 m hai, chủ yếu là đất nông nghiệp.
Cụ thể là cách đây 5 năm, tôi nghĩ là vào tầm 5 năm là giá 260.000 trên 1 mét đất ruộng hai vụ.
Nhưng mà hiện tại là để giải phóng trục chính của khu công nghiệp ấy thì lại thông báo với dân chỉ có 160.000, cho nên nhân dân chưa nhất trí cái giá như vậy.
Qua tìm hiểu được biết, năm 2016, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình ban hành quyết định số 16 2016 QĐ UBND.
Có hiệu lực từ ngày 21 tháng 5 năm 2016 và quy định số 32 QD UBND có hiệu lực từ ngày 29 tháng 7 năm 2017.
Điều chỉnh giá bồi thường, hỗ trợ tái định cư, hỗ trợ đào tạo, chuyển đổi nghề, tìm kiếm việc làm khi thu hồi đất đối với đất nông nghiệp.
Theo đó, giá trị bồi thường, hỗ trợ đất nông nghiệp giảm khá mạnh.
Đất trồng lúa hai vụ trước đây, mức bồi thường hỗ trợ là 260.000 đồng một mét vuông, nay giảm xuống còn 165.000 đồng một mét vuông.
Thế nên, tại dự án khu công nghiệp Mông Hóa, khi hội đồng bồi thường hỗ trợ tái định cư huyện thực hiện chi trả hai đợt đầu cho các hộ gia đình.
Thì nhân dân không đồng ý nhận tiền.
Thế nhưng mà thực hiện theo cái mức điều chỉnh mới thì chúng ta chỉ có bồi thường hỗ trợ là 165.000 đồng. Đó chính là một cái lý do mà phía bà con nhân dân là so sánh nó bất cập so với cái mức cũ và đề nghị là phải điều chỉnh lại.
Theo được bằng đúng như cái mức cũ thì bà con nhân dân là mới đồng thuận cái việc bồi thường và giải phóng mặt bằng.
Thực tế các xóm được đền bù trước đó cùng giải ruộng với ruộng của nhân dân xóm Suối Ngành.
Đền bù trước thì giá cao, đền bù sau thì giá thấp.
Thế nên có chuyện bà con nhân dân hỏi cán bộ huyện xuống tuyên truyền giải phóng mặt bằng là lương của cán bộ, công nhân ngày càng tăng.
Sao chính sách đền bù lại ngày càng giảm?
Vấn đề này.
Cần được Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình sớm giải quyết dứt điểm.
Bởi thực tế các doanh nghiệp, nhà đầu tư trong và ngoài nước có xu hướng khảo sát tìm kiếm quỹ đất sạch.
Để triển khai các dự án đầu tư vì không mất nhiều thời gian giải phóng mặt bằng.
Hiện nay nhiều dự án thi công công trình điện trọng điểm 110 kV và 500 kV qua địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đang chậm tiến độ so với kế hoạch đề ra.
Điều này không chỉ ảnh hưởng đến cung ứng điện cho tỉnh Đồng Nai và một số tỉnh thành khu vực phía Nam.
Nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng trên được xác định là do vướng công tác bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Theo kế hoạch đề ra, trạm biến áp 110 kV Giang Điền, tỉnh Đồng Nai sẽ đưa vào hoạt động từ hơn một năm trước đây.
Để phục vụ điện các nhà máy trong khu công nghiệp Giang Điền.
Thế nhưng đến thời điểm hiện nay, mọi thứ vẫn còn ngổn ngang như thế này.
Máy biến áp của trạm được đơn vị thi công lắp đặt xong từ nhiều tháng nay.
Nhưng không thể đấu nối điện do các trụ đường dây dẫn vào trạm chưa được thi công.
Theo đại diện chủ đầu tư khu công nghiệp Giang Điền, hiện nay điện cung cấp cho khu công nghiệp là đường dây trung thế có thể đáp ứng được.
Thế nhưng, với tốc độ đầu tư của các doanh nghiệp vào khu công nghiệp Giang Điền.
Đến đầu năm 2018, nếu không thể vận hành trạm biến áp 110 kV Giang Điền.
Thì chắc chắn sẽ không đáp ứng điện cho các doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Theo cái dự kiến của đăng ký khách hàng trong khu công nghiệp.
Thì đến đầu 2018 thì phải cung cấp là 83.
Ampere thì mới đủ để cho cái lượng khách hàng trong khu công nghiệp sử dụng điện.
Nhưng mà đến nay thì cái tình hình là cái đường dây 110 nối trạm biến áp với khu công nghiệp Giang Điền.
Thì đang trong quá trình thi công, chưa có giải phóng mặt bằng xong nên là chưa hoàn thành đấu nối được.
Và nếu như cuối năm nay mà cái đường dây đó vẫn chưa có hoàn thành.
Thì năm 2018 là cái việc thiếu điện của khu vực Giang Điền là tất yếu luôn.
Và cái điều này thì nó ảnh hưởng nghiêm trọng đến cái tình hình sản xuất của các doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Và cũng ảnh hưởng tới việc thu hút đầu tư vào Giang Điền.
Theo Ban Quản lý Dự án Tổng công ty Điện lực miền Nam.
Đơn vị chủ đầu tư dự án đường dây và trạm biến áp 110 kV Giang Điền.
Dự án được khởi công tháng 2 năm 2016, dự kiến sẽ hoàn thành trong 4 tháng.
với tổng số vốn đầu tư là 95 tỷ đồng.
Tuy nhiên, đã qua thời hạn 18 tháng nhưng mới chỉ có 6 trên 36 vị trí trụ.
Có mặt bằng bàn giao cho đơn vị thi công.
Ba năm mà cũng mới giải phóng được có 6 cái vị trí trụ điện.
Một cái công việc nó còn rất là nhiều.
Vướng mắc lớn nhất trong cái giải phóng mặt bằng này thì.
Thì có thể nói là do cái việc người dân người ta gọi là người ta mua bán chuyển nhượng đất cho nhau.
Đó, người ta cũng không báo cho chính quyền.
Trước việc chậm tiến độ ảnh hưởng đến cung cấp điện cho khu công nghiệp Giang Điền.
Chủ đầu tư đã nhiều lần kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan đẩy nhanh thực hiện bồi thường.
Giải phóng mặt bằng.
Ngoài công trình trên, hiện còn một số công trình đường dây, trạm biến áp 500 kV.
Do Tổng công ty Truyền tải điện Quốc gia làm chủ đầu tư đi qua địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Như Vĩnh Tân, rẽ sông Mây, Tân Uyên, sông Mây, Tân Uyên.
Trạm biến áp 500 kV cũng có nguy cơ chậm tiến độ do vướng công tác giải phóng mặt bằng.
Việc các công trình điện trọng điểm chậm tiến độ không chỉ ảnh hưởng đến cung cấp điện.
Cho một số tỉnh thành phố phía Nam mà còn khiến các công trình đội vốn đầu tư.
So với kế hoạch ban đầu, gây thất thoát cho ngân sách.
Trong phần tin quốc tế, Nga yêu cầu Mỹ cân nhắc lại quyết định đóng cửa các cơ sở ngoại giao của Moscow.
Philippines sẵn sàng mở cửa biên giới để chống khủng bố.
Bộ Ngoại giao Nga ngày hôm qua vừa yêu cầu Mỹ cân nhắc lại việc đóng cửa các cơ sở ngoại giao của Moscow.
Khẳng định với các hành động thù địch, Washington phải tự chịu trách nhiệm do làm xấu đi quan hệ song phương.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Nga cũng coi những gì đã xảy ra là hành động thù địch công khai, vi phạm thô bạo luật pháp quốc tế.
Moscow cũng kêu gọi giới chức Mỹ lập tức trả lại các tài sản ngoại giao của Nga.
Tuyên bố được đưa ra một ngày sau khi giới chức Mỹ lục soát văn phòng thương vụ Nga tại thủ đô Washington.
Thư ký báo chí Đại sứ quán Nga tại Washington, ông Nikolai Lakonin cho biết các nhân viên đại sứ quán đã được phép có mặt khi vụ lục soát diễn ra.
Ông Lakhomlin khẳng định thương vụ Nga sẽ tiếp tục làm việc tại trụ sở Đại sứ quán Nga ở Washington.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte khẳng định ông sẵn sàng mở cửa biên giới cho các lực lượng của Indonesia và Malaysia vào tham chiến chống lại các phiến quân có liên hệ với IS ở miền nam Philippines.
Tổng thống Philippines cho hay ông sẽ gặp những người đồng.
Indonesia và Malaysia để thảo luận về việc thành lập một lực lượng đặc nhiệm chống các phần tử Hồi giáo cực đoan trong khu vực.
Vốn khét tiếng với những vụ bắt cóc, chặt đầu con tin và những xung đột với quân đội.
Hàng chục phiến quân thân IS hiện tại vẫn đang chống trả quân đội Philippines tại thành phố Marawi hơn 3 tháng kể từ khi chúng chiếm được thành phố này hồi tháng 5.
Khoảng 620 phiến quân bị tiêu diệt, 45 dân thường, 136 binh sĩ và cảnh sát thiệt mạng trong chiến dịch tấn công phiến quân của quân đội Philippines.
Hiện có khoảng 30 nhóm khủng bố tại Đông Nam Á đã thề trung thành với IS.
Hôm qua, Australia vừa cho biết nước này sẽ ngăn chặn những đối tượng không được chào đón như khủng bố, những kẻ ấu dâm, tội phạm có tổ chức và những tay buôn ma túy ngay tại các sân bay quá cảnh.
Như vậy là Australia tiếp tục củng cố chính sách nhập cư cứng rắn của nước này, vốn đã chịu nhiều chỉ trích từ các nhóm nhân quyền.
Bộ trưởng nhập cư của Australia ông Peter Dutton cho biết các sĩ quan liên lạc biên giới hàng không của nước này.
Đang hoạt động tại các sân bay trung chuyển lớn để đẩy lùi các mối đe dọa vượt ra ngoài biên giới.
Theo truyền thông, từ năm 2013 tới nay, 1.043 hành khách đã bị ngăn chặn lên máy bay tới Australia.
Theo chính sách nhập cư hiện tại về những thuyền nhân xin tị nạn đến Australia, Australia chuyển các thuyền nhân tới Australia trái phép về nước xuất xứ của họ nếu có thể.
Trường hợp không thể làm vậy, những thuyền nhân sẽ được đưa đến những khu trại tị nạn ở các đảo trên Nam Thái Bình Dương.
Hồi đầu năm nay, chính phủ Australia tuyên bố nâng cao tiêu chuẩn nhập cư.
Bằng cách kéo dài thời gian chờ đợi, thêm vào một bài kiểm tra mới về các giá trị của Australia với người muốn xin quốc tịch.
Đồng thời nâng cao tiêu chuẩn sử dụng tiếng Anh của họ.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã tiến hành cải tổ nội các trong nỗ lực đẩy mạnh những cam kết khi còn tranh cử.
Cuộc cải tổ diễn ra khi mà nhiệm kỳ thủ tướng của nhà lãnh đạo Ấn Độ sẽ chỉ còn khoảng 20 tháng nữa.
Trong cuộc cải tổ, Thủ tướng Modi giữ nguyên các vị trí lãnh đạo ở Bộ Nội vụ.
Và Bộ Tài chính, nhưng bổ nhiệm 9 gương mặt mới vào thành phần nội các.
Đây là cuộc cải tổ nội các lần thứ ba kể từ khi Liên minh Dân chủ Quốc gia NDA lên cầm quyền hồi năm 2000.
Trong đó đáng chú ý có các vị trí Bộ trưởng Tài nguyên nước, Bộ trưởng Kỹ năng, Quốc vụ Khanh phụ trách tài nguyên nước.
Quốc vụ khanh phụ trách y tế và phúc lợi xã hội.
Hiện chính phủ Ấn Độ đang chịu những sức ép khi số liệu được công bố trong tuần này cho biết tăng trưởng kinh tế của nước này chững lại ở mức thấp nhất trong 3 năm qua.
Trong khi những cam kết về đẩy mạnh sản xuất và tạo hàng chục nghìn việc làm mới vẫn chưa thể thành hiện thực.
Quân đội Iran cho biết nước này đã tiến hành thử hệ thống phòng không Bava 373 do Iran tự chế tạo, được thiết kế tương đương với hệ thống phòng không S-300 của Nga.
Tư lệnh lực lượng phòng không thuộc lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran, chuẩn tướng Faza Esmaili cho biết việc phát triển hệ thống Bava 373 được thực hiện song song với việc triển khai S-300.
Hệ thống này hoàn toàn do.
Iran tự chế tạo và một số bộ phận của hệ thống này khác với S-300.
Tất cả hệ thống phụ đã được hoàn tất và các cuộc thử nghiệm đã được tiến hành.
Theo tướng Esmaili, hệ thống Bava 373 là hệ thống phòng thủ tên lửa tầm xa đầu tiên của Tehran và dự kiến sẽ được đưa vào hoạt động vào tháng 3 năm sau.
Ngày hôm qua, khoảng 60.000 cư dân tại Frankfurt, Đức phải sơ tán sau khi nhà chức trách phát hiện một quả bom từ thời Thế chiến thứ hai được phát hiện tại một công trình xây dựng.
đây là cuộc sơ tán của iran
Đây là cuộc sơ tán quy mô bậc nhất ở Đức kể từ sau khi chiến tranh kết thúc.
Cảnh sát cho biết họ sẽ dùng vũ lực để sơ tán trong trường hợp cần thiết nhằm đảm bảo an toàn cho mọi công dân trong khu vực có thể bị ảnh hưởng bởi quả bom.
Quả bom được phát hiện tại một công trình xây dựng gần trung tâm tài chính ngân hàng trong thành phố.
Ngân hàng Trung ương Đức tại Frankfurt, nơi chứa lượng vàng trị giá 70 tỷ đô la Mỹ, cũng nằm trong diện sơ tán.
Lực lượng cứu hỏa Frankfurt cho biết họ đã sơ tán hai bệnh viện và giúp đỡ 500 người cao tuổi rời khỏi nhà.
Trong khi các chuyên gia tháo dỡ quả bom được cho là chưa tới 1,4 tấn thuốc nổ do quân đội Anh thả trong Thế chiến thứ hai.
Mỗi năm, hàng trăm tấn bom chưa phát nổ được tìm thấy tại Đức.
Chính phủ nước này dành rất nhiều nguồn lực và công sức để tìm và xử lý các mối nguy hiểm này.